Thưa quý vị và các bạn, hiện nay vấn đề hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ đang là vấn đề bức xúc trong xã hội.
Dù bị cơ quan chức năng liên tiếp phát hiện, xử lý, nhưng vấn nạn này vẫn tiếp tục diễn biến một cách phức tạp.
Chiều nay tại Hà Nội, đội 6 Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với tổ 1 liên ngành 389 thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh Bình Minh tại chợ Sấu, Dương Liễu, Hoài Đức, Hà Nội và kho hàng tại địa chỉ đội 5, xã Cát Quế, huyện Hoài Đức.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 1 tấn mỹ phẩm gồm có thuốc ủ tóc, kem dưỡng da, dầu gội đầu.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là Trần Thị Hiếu không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Đặc biệt, Hiếu khai nhận toàn bộ số hàng trên được thu mua từ chợ Đồng Xuân, Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Và toàn bộ số hàng trên đều được chủ cơ sở phân phối đến các huyện ngoại thành thành phố Hà Nội.
Thứ nhất là những sản phẩm trên là không có cái địa chỉ của thương nhân nhập khẩu của hàng hóa đó.
Và những cái sản phẩm đó là do nước ngoài sản xuất và chưa qua kiểm nghiệm thì có thể sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Mỹ phẩm giả, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Luôn tiềm ẩn những nguy cơ gây hại rất lớn về sức khỏe đối với người tiêu dùng.
Không chỉ vậy, những hàng hóa này còn gây tổn thất không nhỏ về kinh tế đối với các cơ sở kinh doanh hợp pháp.
Lực lượng chức năng liên tục kiểm tra, thu giữ các sản phẩm.
Còn người tiêu dùng luôn phải đối mặt với những nguy hiểm bởi những sản phẩm như thế này.